Những năm qua, công tác phát triển đảng viên của vùng đồng bào dân tộc thiểu số luôn được các địa phương của tỉnh Lào Cai đặc biệt quan tâm.
Đóng góp quan trọng trong việc nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng.
Góp phần củng cố hệ thống chính trị, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Chi bộ Nậm Than được đánh giá là một điểm sáng nổi bật trong công tác phát triển Đảng tại xã Nậm Cang, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Bản người Mông này có tới 46 đảng viên, đa phần là đảng viên trẻ. Ý chí phấn đấu và nhiệt huyết của những đảng viên trẻ.
Đã tạo động lực mạnh mẽ cho thôn Nậm Than đổi thay từng ngày. Có nhiều các bậc cha anh là đã đi tham gia cái công tác ở trong nhà nước về, xong là cũng vận động nhiều thì bà con đây cũng nhiều cái hiểu biết và có cái phong trào hiếu học rất là tốt. Về cái công tác phát triển Đảng thì từ cái
Phong trào đó thì các đồng chí đoàn viên thanh niên đi học về, đi lính về có trình độ thì có tha thiết thì chúng tôi đều tạo điều kiện để giúp đỡ kết nạp vào Đảng.
Quá trình theo dõi để giới thiệu đi học cảm tình rồi để kết nạp ấy thì là chúng tôi cũng quan tâm vào những quần chúng thực sự ưu tú.
Và người ta rất tha thiết để được đứng trong hàng ngũ của Đảng.
Xã Nại Cang này cứ mấy năm phát triển từ 10 đến 12 đảng viên.
Nhưng mà hầu như là tất cả các cái năm bắt đầu từ năm 2015 cho đến nay thì là năm nào chúng tôi cũng vượt chỉ tiêu.
Khó khăn lớn nhất.
Trong công tác phát triển Đảng ở khu vực vùng cao tỉnh Lào Cai.
Chính là nguồn quần chúng ưu tú là người dân tộc thiểu số không nhiều.
Trong khi yêu cầu công tác phát triển Đảng phải là chất lượng.
Năm 2018 thì trên địa bàn toàn tỉnh của chúng ta đã phát triển mới được trên 2.000 đảng viên.
Nâng tổng số đảng viên trên địa bàn toàn tỉnh của chúng ta lên trên 4,7 vạn đảng viên.
Như vậy là chiếm tỷ lệ trên 6% tổng dân số của cả tỉnh.
Và số đảng viên thì đang sinh hoạt ở trên 3.
Chi bộ, và có thể nói đây là một cái lực lượng hết sức quan trọng và cũng hết sức là đông đảo.
Là những nhân tố tích cực trong quá trình tổ chức triển khai thực hiện nhiệm vụ ở các cái địa phương cơ sở.
Nhờ có sự chuẩn bị và làm tốt các công tác tuyên truyền vận động chọn lọc.
Nên những năm qua, số lượng đảng viên tại Lào Cai không ngừng tăng lên cả về số lượng và chất lượng.
Đội ngũ đảng viên đã phát huy tinh thần gương mẫu, đi trước làm trước.
Tuyên truyền vận động nhân dân thi đua lao động sản xuất, phát triển kinh tế.
Khẳng định vai trò tiên phong của mình, đồng thời góp phần xây dựng Đảng bộ ngày càng vững mạnh.